Do kỳ nghỉ lễ năm nay kéo dài cộng thêm với thời tiết thuận lợi nên lượng du khách đến với khu du lịch quốc gia Sapa cũng tăng cao.
Theo ước tính của Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Lào Cai, trong 4 ngày nghỉ lễ đã có hơn 70.000 lượt du khách đến tham quan, trải nghiệm tại Sapa.
Mặc dù lượng khách đến với Sapa trong những ngày nghỉ lễ khá đông, tuy nhiên huyện Sapa đã chủ động phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Lào Cai.
Đẩy mạnh thông tin, quảng bá du lịch đến du khách, đồng thời tăng cường quản lý các dịch vụ du lịch, không để xảy ra tình trạng tăng giá dịch vụ, bảo đảm an ninh, an toàn cho du khách đến tham quan.
Theo ước tính, đã có hơn 70.000 lượt du khách đến với Sapa trong 4 ngày nghỉ lễ.
Trong đó, du khách tập trung đông nhất tại các điểm như cáp treo Phan Xipang, khu du lịch núi Hàm Rồng, khu du lịch Cát Cát, Thác Bạc, Thác Tình Yêu.
Huyện Sapa cũng tổ chức nhiều hoạt động văn hóa, văn nghệ mang đậm đà bản sắc để du khách tham quan thưởng thức.
Các lực lượng chức năng cũng tăng cường tuần tra kiểm soát các xe ra vào thị trấn Sapa, xử lý nghiêm các xe dù đón trả khách sai quy định, bố trí phân luồng và chỗ đỗ xe cho du khách, tạo cảnh quan thoáng đãng, thân thiện.